Lãnh đạo Bộ Công Thương cho biết phương án tăng giá điện dự kiến sẽ được áp dụng ngay trong tháng 3 năm 2019 với mức tăng lên là 1.850 đồng một kWh, chưa bao gồm VAT, tương đương 8,
Cụ thể, giá điện sẽ tăng 8,36% so với giá điện bình quân hiện hành từ 1.720 đồng trên 1 kWh lên khoảng 1.850 đồng trên 1 kWh, chưa bao gồm thuế VAT.
Phương án tăng này dự kiến sẽ điều chỉnh ngay trong tháng 3 năm 2019.
Bộ cũng khẳng định phương án giá điện đã được tính toán để bảo đảm phương án tăng giá không ảnh hưởng tới CPI, GDP.
Việc tăng giá bán lẻ điện lần này, theo lý giải của các nhà chức trách, nhằm lành mạnh hóa thị trường điện.
Hiện cơ cấu nguồn điện huy động từ khí, điện than đắt hơn, mức tiêu thụ tăng 10%, trong khi các dự án điện ngoài EVN bị chậm, không đáp ứng đủ nhu cầu cung ứng tiêu dùng.